Có liên quan theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 14 CSKT P12 ngày 27 tháng 4 năm 2020 của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an. Căn cứ kết quả điều tra, ngày 20 tháng 8 năm 2020, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Võ Tiến Hùng, Tổng giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại điều 219 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã thi hành các quy định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Cũng trong chiều qua, tại một bãi xe trên địa bàn quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Khê đã kiểm tra và phát hiện một lượng lớn bình khí gây cười.
Được cất giấu trong một thùng xe cũ.
Trước đó, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng phát hiện nơi ở của Trần Hiếu Thọ.
Tuổi tại địa chỉ 38 Phạm Nhữ Tăng, hai bình khí gây cười không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đấu tranh nhanh, Thọ khai nhận lấy số bình khí trên tại một bãi xe gần đó.
Tiến hành kiểm tra và khám xét bãi xe tại địa chỉ 29 Tôn Đức Thắng.
Thuộc địa bàn phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Công an quận Thanh Khê phát hiện bên trong một thùng xe tải cũ có chứa 62 bình khí gây cười.
Đủ các kích cỡ. Đối tượng Thọ không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc, xuất xứ của số hàng trên.
Hiện đội cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Khê đã tiến hành lập biên bản.
Tạm giữ toàn bộ số bình khí gây cười để điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Thái Nguyên vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với một trường hợp.
Về hành vi cung cấp thông tin sai sự thật liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Trường hợp bị xử lý là Vũ Thị Hạnh, có tài khoản Facebook là Hạnh Vũ.
Trú tại xã Thịnh Đức, thành phố Thái Nguyên.
Hạnh đã copy và đăng tải bài viết lên trang Facebook cá nhân với nội dung.
Đặc tính của virus corona giống HIV và Ebola.
Chia sẻ các bài thuốc, dấu hiệu nhận biết, cách phòng chống dịch bệnh.
Nội dung trên là không đúng, không có căn cứ khoa học.
Bài viết để chế độ công khai, thu hút 26 lượt thích, 10 lượt chia sẻ.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã triệu tập Vũ Thị Hạnh xác minh làm rõ.
Và ra quyết định xử phạt 7 triệu 500 nghìn đồng theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua, cùng với lực lượng công an toàn tỉnh Quảng Nam.
Công an thành phố Tam Kỳ đã triển khai quyết liệt các biện pháp công tác.
Nhằm thực hiện cùng lúc hai nhiệm vụ vừa tích cực phòng chống dịch bệnh.
Vừa duy trì bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong đó, công an thành phố Tam Kỳ đã và đang tập trung trấn áp mạnh.
Các loại tội phạm trong thời điểm dịch bệnh COVID-19.
Xác định thời điểm xảy ra dịch bệnh COVID-19.
Hoạt động của các loại tội phạm sẽ diễn biến phức tạp.
Tập trung với các loại tội phạm nổi lên trong thời gian này như cướp, cướp giật.
Trộm cắp, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tội phạm và tệ nạn xã hội tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Có điều kiện trên địa bàn thành phố.
Chính vì thế, Công an thành phố Tam Kỳ đã tập trung triển khai quyết liệt.
Các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh chấn áp tội phạm như tuyên truyền.
Cảnh báo người dân nêu cao tinh thần cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Đấu tranh tố giác tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Tổ chức tuần tra nhân dân, kiểm tra, kiểm soát và xử lý nghiêm.
Các đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh để phạm tội.
Với sự tập trung lực lượng quyết liệt đấu tranh với các loại tội phạm.
Trong một tháng qua, Công an thành phố Tam Kỳ đã điều tra, đấu tranh làm rõ.
Hơn 20 vụ trộm cắp tài sản, tội phạm ma túy, cướp giật tài sản, đánh bạc.
Và mới đây, công an thành phố Tam Kỳ đã bắt gọn hai đối tượng nghiện ma túy.
Gây ra 9 vụ trộm cắp tài sản vào thời điểm ban đêm.
Tại các khu dân cư trên địa bàn thành phố Tam Kỳ.
Trước tình hình dịch bệnh thì lợi dụng cái tình hình đó thì đa số các loại tội phạm thì nổi lên.
Trong đó có thứ nhất là tội phạm về cướp giật và cướp tài sản.
Và tội phạm thứ hai là tội phạm trộm cắp.
Trong thời gian dịch bệnh thì lãnh đạo thành phố đã có chủ động.
Xây dựng kế hoạch chỉ đạo cho lực lượng trinh sát cảnh sát hình sự.
Đồng thời phối hợp với công an các xã phường ra quân tuần tra kiểm soát.
Trong cái dịch là phải ra quân tuần tra nó chấn chỉnh và có hoạt động.
Từ kiểm tra hành chính đến biện pháp nghiệp vụ để phát hiện và ngăn chặn tội phạm.
Đối với công an các xã phường trên địa bàn thành phố Tam Kỳ.
Bên cạnh công tác nắm địa bàn, đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Tuyên truyền nhắc nhở người dân thực hiện nghiêm yêu cầu về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Lực lượng công an còn tổ chức chốt chặn.
Đảm bảo an ninh trật tự các khu vực phong tỏa vì dịch bệnh COVID-19.
Khu vực nhà ga, bến tàu để kiểm soát người đến từ vùng dịch.
Qua đó kiểm soát, ngăn chặn dịch bệnh lây lan trong cộng đồng, đồng thời ngăn ngừa tội phạm.
Khối lượng công việc khá lớn cho công tác phòng chống dịch COVID-19.
Chính vì thế mà cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ không có phút ngơi nghỉ.
Dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo của công an thành phố.
Thì anh em cũng làm hết trách nhiệm của bản thân.
Cũng như là cái tinh thần chung.
Là chống dịch và kiểm soát chặt chẽ.
Không để có tình huống có ca nhiễm F1, F2.
Và những người di chuyển từ vùng dịch về qua chốt ga mà để vào cộng đồng.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Thời gian tới, Công an thành phố tiếp tục thực hiện tốt nhiệm vụ kép.
Vừa phòng chống dịch, vừa tăng cường các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh.
Chấn áp các loại tội phạm vi phạm pháp luật, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Phòng chống dịch COVID-19, tính đến 6 giờ ngày 21 tháng 8.
Việt Nam chưa ghi nhận thêm trường hợp mắc bệnh nào.
Cho đến nay, Việt Nam đã vượt qua mốc 1.000 ca nhiễm COVID-19.
Với tổng cộng 1.007 bệnh nhân, trong đó có 666 trường hợp lây nhiễm trong nước.
Bộ Y tế cũng đã quyết định rút trường hợp bệnh nhân số 900.
Cư trú tại huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Ra khỏi danh sách những người bị nhiễm COVID-19 sau khi xét nghiệm lại.
Vào chiều qua, Bộ Y tế đã có văn bản khẩn đồng ý cho bệnh viện E hoạt động trở lại.
Ngay sau khi có quyết định rút bệnh nhân số 994 ra khỏi danh sách người nhiễm SARS-CoV-2.
Của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Trong công văn khẩn gửi giám đốc bệnh viện E.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cho biết đã nhận được công văn của Bệnh viện E.
Về việc dỡ bỏ cách ly bệnh viện.
Công văn nêu rõ, căn cứ phiếu trả lời kết quả xét nghiệm của bệnh nhân nam 87 tuổi.
Có kết quả âm tính với SARS-CoV-2 và báo cáo tóm tắt diễn biến lâm sàng.
Của người bệnh tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh nhất trí với đề xuất của Bệnh viện E.
Và cho phép bệnh viện tiếp tục hoạt động trở lại kể từ 18 h ngày 20 tháng 8 năm 2020.
Bộ Y tế cũng đề nghị bệnh viện nghiêm túc tuân thủ nguyên tắc dự phòng lây nhiễm SARS-CoV-2.
Trong bệnh viện theo quy định của Bộ Y tế.
Theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, đến 14 giờ chiều ngày 19 tháng 8 đã có 66.914 trường hợp.
Từ Đà Nẵng về Hà Nội trong thời gian từ ngày 15 đến ngày 29 tháng 7 năm 2020.
Được lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR, trong đó 34.954 mẫu đã có kết quả.
Trước diễn biến phức tạp của làn sóng thứ hai, dịch bệnh COVID-19 khiến cho các điểm công cộng.
Có thể trở thành ổ dịch gây hậu quả nghiêm trọng.
Đặc biệt, nguy cơ lây lan dịch bệnh tại các cơ sở khám chữa bệnh luôn hiện hữu.
Nhằm ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập và lây lan tại các bệnh viện.
Ngành y tế tỉnh Đắk Lắk đã triển khai.
Nhiều giải pháp nhằm nâng cao khả năng kiểm soát và ứng phó linh hoạt.
Để ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Đo thân nhiệt, rửa tay sát khuẩn, khai báo y tế tại cổng là hoạt động bắt buộc.
Đối với người dân khi đến khám tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Bệnh viện cũng đã bố trí lối đi và phòng khám riêng khi phát hiện các trường hợp đến khám.
Có yếu tố dịch tễ. Đây là bệnh viện có quy mô lớn nhất Tây Nguyên.
Hàng ngày điều trị tiếp nhận hàng ngàn bệnh nhân nội trú và ngoại trú.
Các biện pháp phòng chống dịch bệnh tạo sự yên tâm cho người dân khi điều trị và khám tại đây. Chú thì cũng lên bệnh viện vùng Tây Nguyên này khám một vài lần rồi, nhưng mà thấy bệnh viện vùng Tây Nguyên họ cũng tổ chức là khám y tế rồi làm thẻ xét nghiệm cho các bệnh nhân đi khám, chú là nhân viên cảm thấy yên tâm hơn.
Việc mà sàng lọc, cách ly và phân luồng người đến vào trong bệnh viện thì ngay trong cái bệnh nhân đã nằm điều trị nội trú bệnh viện, chúng tôi cũng đã tổ chức các lớp tập huấn cho tất cả các khoa phòng.
Để làm sao nhận biết những yếu tố nguy cơ, kể cả những bệnh nhân đến khám chữa bệnh ban đầu.
Người ta không có triệu chứng nghi ngờ.
Nhưng trong quá trình khám nằm viện tại bệnh viện mà nếu có triệu chứng nghi ngờ.
Chúng tôi cũng phải thiết lập một hệ thống có thể là phát hiện sớm được.
Và tổ chức cách ly xử lý làm sao cho thật sự là an toàn cho những bệnh nhân khác.
Tính đến ngày 21 tháng 8, tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận 3 trường hợp mắc COVID-19 đang điều trị.
Tại Bệnh viện Lao và Bệnh phổi tỉnh Đắk Lắk.
Đây cũng là cơ sở cách ly hàng chục ca nghi nhiễm COVID-19.
Do đó, công tác phòng chống dịch bệnh lây chéo tại bệnh viện luôn được chú trọng.
Đặc biệt trong việc phân chia khu vực để cách ly và điều trị bệnh nhân.
Bệnh viện đã thiết lập như vậy là 4 khu.
Cái khu đầu tiên là cái khu tiếp nhận bệnh nhân nghi ngờ.
Những bệnh nhân mà nghi ngờ chuyển vào chúng tôi cho nằm ở khu vực đó.
Sau khi làm xét nghiệm mà khẳng định là dương tính.
Thì chúng tôi chuyển sang một cái khu cách ly bệnh nhân đặc biệt.
Tức bệnh nhân dương tính.
Còn một cái khu thứ ba là cái khu mà bệnh nhân mà sau khi xét nghiệm âm tính.
Là chúng tôi chuyển sang cái khu đó để tiếp tục theo dõi và điều trị phục hồi.
Để cho ra viện.
Ngoài ra là chúng tôi cũng chuẩn bị sẵn một cái khu đây.
Tức là một cái khu bệnh nhân nặng, khu cấp cứu.
Để dành cho những bệnh nhân mà có diễn biến bất thường nặng.
Cần phải sử dụng máy thở thì chúng tôi đưa về cái khu bệnh nhân nặng.
Để tiếp tục điều trị.
Các bệnh viện đóng vai trò quan trọng đối với cuộc chiến phòng chống dịch COVID-19.
Đặc biệt trong việc ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập và lây lan ngay tại bệnh viện.
Ngành y tế Đắk Lắk cũng chỉ đạo tất cả các cơ sở khám chữa bệnh trên toàn tỉnh.
Thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống, đảm bảo trạng thái an toàn của bệnh viện.
Không để bệnh viện trở thành ổ dịch lây lan ra cộng đồng.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Mạnh Cường, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại khu phố 2, phường Trung Dũng, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp là đối tượng Nguyễn Vũ Thanh Quang.
Sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp Thượng 1, xã Thường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Và đối tượng Ngô Phương Bình, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại ấp 4, xã Mỹ Đông.
Huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp, bị công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp ra quyết định truy nã.
Cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị.
Cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.